Manh động, tỏ ra coi thường pháp luật và thường mang dao kiếm đe dọa đánh người để xiết nợ.
Đó là đặc điểm chung của các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Nắm bắt được vấn đề này, Công an thành phố Hà Nội đã triển khai kế hoạch tập trung đấu tranh.
Truy quét các ổ nhóm tội phạm chuyên cho vay nặng lãi, dùng các thủ đoạn tàn bạo.
Để thu hồi nợ trái pháp luật, bắt giữ nhiều đối tượng gây án.
Đây là ổ nhóm đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạch Thất khởi tố.
Về hành vi bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Ổ nhóm này hoạt động rất manh động, liều lĩnh.
Cầm đầu là Nguyễn Tiến Dũng, 30 tuổi, trú ở huyện Vĩnh Bảo, Hải Phòng.
Chỉ vì bị hại chưa trả đúng hẹn 5 triệu đồng tiền vay, Dũng đã cùng đồng bọn mang sẵn hung khí.
Tìm đến nhà con nợ để uy hiếp, đánh đập.
Không dừng lại ở đó, nhóm người đã bắt cóc con nợ, ép gọi điện thoại cho người nhà mang tiền đến chuộc.
Tiền của tao đâu thôi. Nó bảo là anh cho em xin gọi điện thoại. Thì nó gọi cho anh cho em nó chán nhưng nó không gọi cho nhà nó trước đâu. Gọi cho các anh các em nó xã hội đấy. Là nó cầu cứu ấy, nhưng mà không ai đến cả.
Dùng cái gậy rút đến là em vụt, thì là thấy dao trong người nó ra đấy, rơi ra thì là em vụt thêm 5-6 cái đấy.
Thấy máu đầu nó chảy ra rồi là em thôi.
Theo lực lượng chức năng, tội phạm tín dụng đen thường hoạt động không có cơ sở, địa điểm cụ thể nào.
Mà biến tướng theo dạng cấu kết với nhau ở nhiều địa bàn, tỉnh thành khác nhau.
Gây khó khăn cho công an cơ sở trong việc điều tra xác minh.
Đặc biệt, tội phạm hoạt động trong lĩnh vực tín dụng đen rất nguy hiểm.
Có tính chất nảy sinh nhiều loại tội phạm khác nhau nên phải quyết liệt đấu tranh phòng ngừa.
Thì cái hoạt động của các đối tượng này hiện nay đang rất là lộng hành và gây ra cái nhức nhối trong xã hội, hoạt động rất manh động, coi thường pháp luật. Đối tượng đã giữa ban ngày thực hiện sang địa bàn một địa bàn từ địa bàn huyện khác sang địa bàn một huyện lân cận đây để thực hiện hành vi đòi nợ, sau đánh người, rồi cũng như cái việc là khi đối con nợ mà không trả nợ thì đã thực hiện hành vi đánh con nợ cũng như là bắt cóc rồi đem sang đưa về nhà để giữ theo cái yêu.
Theo số liệu thống kê trên địa bàn huyện Thạch Thất có hơn 30 cơ sở kinh doanh tài chính có phép và không phép.
Một số cơ sở kinh doanh có dấu hiệu vi phạm pháp luật đã được các đơn vị tập trung phân loại.
Phân cấp quản lý, đấu tranh và có đối sách với từng cơ sở.
Đến nay chỉ còn 14 cơ sở kinh doanh.
Vận dụng sáng tạo kế hoạch 231 thì chúng tôi đã thành lập một cái tổ công tác thì thường xuyên bám các cái địa bàn phức tạp.
Có dấu hiệu phức tạp về lĩnh vực này để có những biện pháp ngăn ngừa không để các đối tượng lợi dụng hoạt động vi phạm pháp luật.
Thực tế cho thấy, hệ quả do vay tín dụng đen dẫn đến nhiều hệ lụy như giết người, cướp tài sản.
Cưỡng đoạt tài sản, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng.
Ngoài trách nhiệm của lực lượng chức năng thì hơn ai hết, mỗi người dân cần cảnh giác với những chiêu trò từ loại hình cho vay này.